Vị ngày hôm nay mùng 9 tháng 2, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh mở phiên tòa xét xử sơ thẩm 20 bị cáo.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Y tế Cần Thơ.
Gây thiệt hại cho nhà nước hơn 32,6 tỷ đồng.
Là người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan nhưng ông Võ Thành Thống.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ vắng mặt và ủy quyền cho người đại diện tham gia phiên tòa.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử không chấp nhận vì cho rằng việc triệu tập ông Thống.
Là để làm rõ hành vi liên quan đến vụ án, do đó yêu cầu ông Võ Thành Thống.
Phải có mặt tại phiên xét xử vào buổi chiều ngày hôm nay.
Theo hồ sơ vụ án, sau khi rời công ty cổ phần tiến bộ quốc tế AIC.
Bị cáo Hoàng Thị Thúy Nga thành lập tập đoàn Hành trình Thành công mới NSG Group.
Sau đó, NSG Group thành lập thêm 7 công ty hoạt động về lĩnh vực giáo dục và y tế.
Trong đó có công ty nsg, công ty Bình An.
từ năm hai nghìn mười năm nsg group đã đặt tập đoàn hành trình thành công mới nsg group
Sở Y tế Cần Thơ là chủ đầu tư 4 gói thầu cung cấp trang thiết bị y tế.
Trong đó 3 gói thầu cho Bệnh viện Nhi Đồng và một gói thầu cho Bệnh viện Tim.
Cáo trạng khẳng định hai cựu giám đốc Sở Y tế Cần Thơ đã thông đồng với Hoàng Thị Thúy Nga.
Chủ tịch Hội đồng thành viên NSG Group, Vũ Quang Ngọc, Phó Tổng Giám đốc công ty Mediconsult.
Đặng Xuân Minh, Tổng Giám đốc và Nguyễn Quốc Việt, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Thẩm định giá.
PTC Verua để can thiệp trái pháp luật vào hoạt động đấu thầu từ khâu đề xuất chủ trương đầu tư dự án.
Lập dự án, lập dự toán, bố trí vốn, thẩm định giá, lập hồ sơ mời thầu, đánh giá hồ sơ dự thầu.
Để cho công ty nsg và công ty Bình An của Hoàng Thị Thúy Nga trúng 4 gói thầu tổng trị giá gần 90 tỷ đồng.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 32,6 tỷ đồng.
Trong vụ án, hội đồng xét xử xác định người bị hại là Sở Y tế Cần Thơ.
Liên quan đến vụ mẹ chồng con dâu ở tỉnh Quảng Nam đốt xăng đánh ghen.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Thị Diễm Phượng sinh năm 2000.
Và mẹ chồng là Đặng Thị Thống Nhất sinh năm 1979, cùng chú tại thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam để điều tra về tội giết người.
Theo điều tra, khoảng 8 giờ 15 phút ngày 26 tháng 1, do ghen tuông tình cảm nên Nguyễn Thị Diễm Phượng cùng mẹ chồng.
Tìm một người phụ nữ sinh năm 1995 trú tại thành phố Đà Nẵng để đánh ghen.
Khi phát hiện chồng mình là Nguyễn Văn Huy sinh năm 1999 đang cõng người phụ nữ trên lưng đi từ quán karaoke Quang Vinh.
Thuộc thị trấn Nam Phước, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam, Phương và mẹ chồng đã đến để đánh ghen.
Công an xác định Phượng đã dùng xăng trong chai loại 1,5 lít tưới vào người phụ nữ trên rồi dùng bật lửa đốt khiến nạn nhân bị thương tích nặng.
Theo thông tin từ bệnh viện Đà Nẵng, nạn nhân bị bỏng độ 4, 35% ở các vị trí.
Đầu, cổ, mặt, lưng, tay, mông trái, biến chứng suy hô hấp.
Trong khi đó Phượng bị bỏng ở bàn tay trái.
Trong quá trình dập lửa và cứu người, chồng của Phượng cũng bị bỏng hai bàn tay.
Với tổng số tiền giao dịch là 10 tỷ đồng, một đường dây cá độ bóng đá trên mạng Internet đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đấu tranh triệt phá.
Các đối tượng trong tham gia đường dây này gồm Nguyễn Quốc Phi.
Nguyễn Quốc Hùng, Vương Hải Âu, Nguyễn Hoàng Anh, Hoàng Văn Dũng và Trần Văn Vân đều trú tại huyện Rắc.
Các đối tượng đã thông qua trang mạng bóng88.com để thực hiện hành vi cá độ bóng đá và sử dụng mạng xã hội để trao đổi nhằm đối phó với cơ quan công an.
Số tiền mà các đối tượng giao dịch cá độ bóng đá là khoảng 10 tỷ đồng.
Lực lượng công an đã thu giữ nhiều tang vật chứng, sổ sách cùng các công cụ phương tiện mà các đối tượng sử dụng để thực hiện hành vi cá độ bóng đá.
Với hành vi tàng trữ vũ khí quân dụng, Lê Huy Cường sinh năm 1992, trú tại huyện Tân Châu của tỉnh Tây Ninh, đã bị công an thành phố Tây Ninh tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Vào chiều ngày 7 tháng 2, trên đường 785 thuộc ấp Thạnh Lợi, xã Thạnh Tân, thành phố Tây Ninh, lực lượng công an đã bắt quả tang Cường đang tàng trữ hai khẩu súng tự chế, 4 viên đạn, một xe ô tô.
Bước đầu đối tượng khai nhận lên mạng tìm hiểu xong đặt mua hàng với mục đích dùng để phòng thân.
Cường là đối tượng từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản và đánh bạc.